Còn về vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai.
Tòa nhân dân tp Hà Nội vừa có quyết định ngày 20 tháng 1 tới sẽ đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày.
Trong số 8 bị cáo có 4 bị cáo là cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc, Trịnh Thị Thuận.
Kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán, Lý Thị Ngọc Thủy, phó trưởng phòng tài chính kế toán.
Trong đó hai bị cáo Nguyễn Quốc Anh và Nguyễn Ngọc Hiền bị tạm giam, các bị cáo còn lại được tại ngoại.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, quá trình triển khai thực hiện đề án.
Ký hợp đồng liên doanh liên kết tại Bệnh viện Bạch Mai, bị cáo Quốc Anh cùng các bị cáo khác đã lợi dụng chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn của mình, thực hiện không đúng các quy định của pháp luật.
Bị cáo Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS.
Phan Minh Dung, cựu tổng giám đốc công ty VFS bị xác định đã cung cấp chứng thư thẩm định giá xác định giá của robot Rosa.
Hỗ trợ phẫu thuật thần kinh sọ não 39 tỷ đồng là trái với quy định.
Tạo điều kiện cho công ty cổ phần công nghệ quốc tế y tế BMS tham gia liên doanh liên kết với Bệnh viện Bạch Mai.
Triển khai lắp đặt robot Rosa với giá 39 tỷ đồng.
Với thực tế. Viện Kiểm sát Nhân dân xác định trong vụ án này bị cáo Quốc Anh giữ vai trò chính là người quyết định.
Để Bệnh viện Bạch Mai và công ty BMS ký hợp đồng liên doanh liên kết.
Bị cáo Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, cựu chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty công nghệ y tế BMS.
Giữ vai trò giúp sức tích cực, tạo điều kiện cho Bệnh viện Bạch Mai được ký hợp đồng.
Các bị cáo còn lại giữ vai trò đồng phạm thực hiện.